Tháng đầu năm nay, cả nước xảy ra hơn 2.500 vụ cháy.
So với cùng kỳ năm trước thì số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra đã được kéo giảm.
Đây là kết quả đáng ghi nhận, thể hiện những nỗ lực quyết tâm của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như cấp ủy chính quyền các địa phương đối với công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và từ kết quả này thì cũng có thể thấy là công tác phòng ngừa đã được nâng cao một bước.
Và việc duy trì phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy đã đi vào thực chất hơn.
Tạo được sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức của người dân và các cơ sở kinh doanh sản xuất.
Mở lớp tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy ngay tại khu dân cư.
Hướng dẫn người dân xử lý các tình huống khi xảy ra cháy nổ.
Tổ chức các hội thi chữa cháy, cứu người, cứu tài sản cho đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đây là những hoạt động nhằm xây dựng mô hình khu dân cư an toàn.
Mà công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang thường xuyên duy trì.
Nhờ những hoạt động này mà thời gian qua, người dân đã nhận thức rõ hơn.
Xem trọng công tác phòng ngừa và có kỹ năng để chủ động xử lý khi có sự cố xảy ra.
Trong những cuộc họp cư dân, chúng tôi sẽ lồng ghép vào để phổ biến làm sao.
Cho cái tình trạng là phòng cháy chữa cháy ở khu chung cư cao cấp này.
Được trang bị phần nào để giảm thiểu đến tận mức cuối cùng được.
Là tốt nhất về cái vấn đề cháy nổ xảy ra ở chung cư chúng tôi.
Mọi người đi đông lắm, cũng có những cái thực hành.
Rồi có những cái mà vận động mọi người là thi đua để thực hiện.
Và sử dụng những cái phương tiện để phòng cháy chữa cháy đó.
Tôi thấy cũng có người cũng đã người được thưởng như thế.
Cũng đã khuyến khích được cái chuyện mà đề cao cái vấn đề.
và phòng cháy trợ cháy
Phòng cháy chữa cháy của gia đình cũng như là của tập thể.
Không chỉ tập trung vào công tác tuyên truyền, hướng dẫn cho nhân dân.
Mà việc kiểm tra, xử lý các cơ sở vi phạm tiếp tục được duy trì.
Tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ toàn quốc đã tổ chức kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy gần 120 lượt.
Trong đó tạm đình chỉ 284 trường hợp, đình chỉ hoạt động của hơn 280 cơ sở.
Vì đã có những vi phạm kéo dài trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng cũng đã có không ít cơ sở mặc dù đã bị tạm đình chỉ.
Và đình chỉ hoạt động nhưng vẫn hoạt động chui.
Hậu quả là để xảy ra những vụ cháy nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn.
Về người và tài sản.
Vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, làm ba người tử vong vào tháng 5 năm hai nghìn.
Hay vụ cháy kho hóa chất hơn 800 m hai của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất và Thương mại Cương Việt.
Long Biên, thành phố Hà Nội là những ví dụ điển hình.
Chúng ta phải kịp thời phát hiện, à, lẽ ra anh phải ngừng nhưng mà anh vẫn hoạt động.
Thì lúc đó chúng ta phải sự phối hợp của cơ quan quản lý nhà nước về phòng cháy.
Và cấp ủy chính quyền địa phương để kịp thời phát hiện ra cái hành vi tiếp tục vi phạm như vậy.
Và khi phát hiện như vậy rồi thì chúng ta phải kiên quyết xử lý, xử lý một cách triệt để.
Và lúc đó là cái sự vào cuộc của không chỉ cơ quan quản lý nhà nước về phòng cháy cháy.
Mà phải có sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương để có thể xử lý triệt để vấn đề. Chiều ngày 4 tháng 9 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt Vũ Khánh Sơn, sinh năm 1979, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và thương mại công nghệ môi trường 79, mức án 6 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Là giám đốc nhưng Vũ Khánh Sơn không thực hiện trách nhiệm.

Chia ra tới 3 đến 4 khu cách ly và vẫn có những bất đồng về mức phí phải chi trả.
Để tránh xảy ra tình trạng tương tự, tác giả bài viết cho rằng nhà nước cần công bố rõ.
Điều kiện của cơ sở cách ly và mức phí tương ứng.
Khách cần đăng ký trước và ký cam kết chấp nhận phương án cách ly.
Từ câu chuyện 1.290 khách hàng mua online 1.559 hộp pate Minh Chay có chứa vi khuẩn và độc tố.
Cho thấy là vẫn còn nhiều kẽ hở trong quản lý hoạt động kinh doanh thực phẩm online.
Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Thực tế thì kinh doanh thực phẩm online đang tiềm ẩn nhiều rủi ro về chất lượng sản phẩm.
Đã không ít vụ việc treo đầu dây bán thịt chó, tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đại diện các cơ quan quản lý cho biết là rất khó kiểm soát kinh doanh thực phẩm bằng hình thức online.
Bởi có rất nhiều tài khoản giao bán thực phẩm nhưng chỉ là trung gian, không có sản phẩm, không có cửa hàng, địa chỉ cụ thể.
Việc truy xuất nguồn gốc người bán cũng hết sức khó khăn và luật pháp hiện hành thì vẫn còn thiếu những quy định chặt chẽ.
Về các trường hợp này dẫn đến khó xử lý.
bên cạnh đó lực lượng đã tổng kết lại nhiều hoạt động chăm lo đời sống của nhân dân
Tỉnh Đồng Nai đã phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Hoạt động này khẳng định hiệu quả trong công tác giữ vững trật tự xã hội của công an. Bên cạnh đó, lực lượng đã tổng kết lại nhiều hoạt động chăm lo đời sống của nhân dân. Thống Nhất từng là một trong những huyện có tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Do đó thời gian qua, chính quyền và công an các cấp đã tập trung tuyên truyền xử lý tội phạm.
Đặc biệt nhận được sự đồng thuận cao của người dân đã cam kết không vi phạm pháp luật.
Đến nay an ninh trật tự xã hội đã được cải thiện.
Biết thì là đều gọi điện để báo cho công an. Vừa rồi về vấn đề Covid-19 thì đã động viên tất cả anh em.
Động viên nhân dân là phong trào để mà làm thế nào ra đường là phải đeo khẩu.
Trang, cái thứ hai là có thuốc, có nước để rửa sát trùng.
Nhất là vấn đề cờ bạc, xì ke, ma túy là cũng là giảm rất nhiều.
Bên cạnh đảm bảo an ninh trật tự, dịp này Công an tỉnh Đồng Nai cũng thể hiện sự quan tâm đến dân sinh của người dân trên địa bàn.
Với nhiều cái nội dung rất là phong phú, ví dụ như chúng tôi sẽ là xây nhà tình thương cho những đồng bào nghèo.
Rồi là tặng quà cho gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Rồi tặng quà cho các cháu học sinh học giỏi, hiếu học mà vượt khó.
Đồng thời chúng tôi cũng đã huy động một khoản tiền rất lớn để mà trao vốn quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Cho những người đã lầm lỗi, phạm tội ra tù, muốn hoàn lương trở lại để xây dựng cuộc sống mới.
Chúng tôi vừa rồi đã chỉ đạo công an là đưa cái lực lượng công an chính quy về xã.
Cùng với lại cái đầu tư thêm của nhà nước đối với các cái phương tiện và cũng như là thiết bị.
Đặc biệt là cái hệ thống camera an ninh.
Cộng với lại cái tích cực thường xuyên làm cái công tác bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng.
Thì tin chắc rằng là trong thời gian tới thì càng ngày an ninh trật tự của Đồng Nai sẽ tốt lên, hẳn lên.
Tỉnh Đồng Nai là một trong hai địa phương đầu tiên của cả nước thành lập quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Được nhiều địa phương đến nghiên cứu học tập kinh nghiệm.
Sau 10 năm thành lập, quỹ đã hỗ trợ cho hơn 1.300 người với số tiền trên 35 tỷ đồng.
Thời gian tới, Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Quyết tâm thực hiện tốt các nhiệm vụ đã đề ra.
Chuyển sang các vấn đề về văn hóa.
Tòa nhà số 5B Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh với tên gọi quen thuộc là nhà hát 5B.
Luôn được xem là điểm hoạt động văn hóa tiên phong.
Tuy nhiên, nhiều không gian tại đây từng bị bỏ hoang xuống cấp.
Do đó, Ban chấp hành Hội nghệ sĩ sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 8.
Đã quyết định trùng tu khởi công các dự án biểu diễn định kỳ mới.
Hy vọng thắp lửa cho cái nôi kịch nghệ này.
Tòa nhà 5B Võ Văn Tần từ lâu trực thuộc quản lý của Hội nghệ sĩ sân khấu Tp Hcm.
Gồm một trệt ba lầu.
Thời gian đầu khi chưa trang bị sân khấu tại tầng 3 như hiện tại.
Các vở diễn được tinh giản cảnh trí diễn trong không gian khiêm tốn ngay tầng trệt.
Khoảng giữa cuối những năm 90.
Sân khấu nhỏ được định hình bằng không gian thể nghiệm trên tầng 3 cho đến hôm nay.
Nổi bật với các vở kịch dài gây tiếng vang.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo sân khấu nhỏ quyết định mở thêm hai chuỗi chương trình.
Là kịch thiếu nhi định kỳ cuối tuần và chuỗi kịch hài ngắn tối thứ năm.
Sự thể nghiệm lạ mà quen này được ekip kỳ vọng vừa tạo sân chơi cho nghệ sĩ.
Vừa cho khán giả thêm lựa chọn giải trí.
Nhìn thấy một sự việc đó châm biếm qua một cái thể loại hài kịch.
Là không phải châm biếm một cách xỉa xói.
Chúng tôi dùng một tiếng cười.
Không phải nói vậy là nó không có phù hợp với thị hiếu mọi người.
Mà chúng tôi phải làm sao những cái hài sạch.
Những cái hại xa.
Những cái hài mà ý nghĩa.
Nó lại phù hợp với xã hội bây giờ và công chúng bây giờ.
Bởi vì cuối cùng.
Vấn đề mình làm sao những cái vở kịch.
Nó phải có hơi hướng của thời sự cái đã.
Những cái vấn đề của xã hội mình cập nhật rất dễ.
Mà hơi thật sự là không phải là mình làm kịch.
Kịch hiện đại mới là hướng thời thượng nha.
Có những cái vở kịch cổ trang.
Nhưng vẫn mang hơi hướng thời sự được nha.
Kịch ông quan, ông này bà nọ.
Quan huyện vua quan.
nhưng mà hơi hướng thời sự
Vẫn nói được những vấn đề của ngày hôm nay.
Là có hơi hướng thời sự.
Tầng 2 của nhà hát 5B.
Hiện được Vũ Đoàn Phương Việt thuê.
Phục vụ vận hành đoàn múa cũng như dạy học.
Cũng tạo được một sân chơi văn hóa.
Chỉ riêng tầng 1 trước nay.
Được đánh giá chưa phát huy công năng.
Không gian này nhiều năm bỏ hoang.
Khi tòa soạn tạp chí sân khấu ngưng hoạt động.
Do vậy, ban chấp hành Hội nghệ sĩ sân khấu.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 8.
Trong đó ý tưởng chủ chốt của nghệ sĩ ưu tú.
Lê Nguyên Đạt là phải cải tạo.
Để trở thành câu lạc bộ sinh hoạt bộ môn nghệ thuật.
Truyền thống phương Nam như cải lương.
Hát bội theo định kỳ hàng tuần.
Đường dây tác phẩm chương trình hoạt động mới đã có.
Như một rào cản lớn cho hoạt động văn hóa.
Tại công trình này.
Là phương tiện di chuyển lên các lầu cao.
Thang máy là giấc mơ gần mà xa.
Của ekip biểu diễn.
Bởi giống như trường hợp của khu viện dưỡng lão nghệ sĩ.
Tòa nhà này hiện chưa hoàn thiện.
Về giấy tờ địa chính.
Vì vậy đề xuất tu sửa tổng thể.
Đang bị nghẽn nhiều năm qua. Thì chúng tôi cũng đã ngồi chờ nhiều năm trước rồi.
Để chờ xây dựng nhưng mà chưa có thông tin gì.
Thì chắc có lẽ là cứ như thế mà diễn thôi.
Còn cái mong mỏi nhất hiện nay.
Là làm sao mà khán giả lớn tuổi.
Có nhiều cụ là 70, 80 tuổi.
Vẫn còn đến xem kịch.
Thì làm sao có cái thang máy để các vị khán giả đó.
Chúng ta đừng nghĩ rằng là cho chúng tôi.
Đừng nghĩ là văn hóa kịch nói.
Là cho chúng tôi, hỗ trợ chúng tôi.
Mà hỗ trợ khán giả.
Hỗ trợ cái món ăn tinh thần cho người xem.
Bộ hồ sơ về nhà hát 5B mới khang trang hơn.
Cùng thang máy.
Đã nhiều lần được nghệ.

Tuy nhiên, dù có nhiều đơn vị đánh tiếng sẵn sàng đồng hành.
Thì đề xuất được xem xét.
Rồi cũng đóng bụi.
Kỳ vọng của tất cả nhân viên nghệ sĩ tại địa chỉ này.
Với Hội nghệ sĩ sân khấu tp hcm.
Trong khoảng thời gian 5 năm tới.
Là đốc thúc hoàn thiện hồ sơ.
Để phát huy tối đa công năng của điểm diễn truyền thống.
Phục hồi một địa chỉ văn hóa sôi động.
Giữa lòng thành phố.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam cho biết.
Đã lắp đặt xong camera giám sát.
Trên các tuyến đường do công ty quản lý.
Gồm Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Và Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Camera trên các tuyến có chức năng giám sát.
Các hành vi vi phạm như dừng đỗ.
Phương tiện không đúng quy định, đi ngược chiều.
hoặc tình huống va chạm cháy nổ.
Qua giám sát, VEC ghi nhận tình trạng.
Người tham gia giao thông đi xe máy, đi bộ trên đường cao tốc.
Không giữ khoảng cách an toàn khi tham gia giao thông, tham gia giao thông thiếu quan sát.
Mất lái diễn ra khá phổ biến. Được biết, trong 4 tuyến cao tốc đã lắp đặt camera, lực lượng cảnh sát giao thông đã sử dụng dữ liệu.
Tại hai tuyến là Nội Bài Lào Cai.
Và Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Để phạt nguội các phương tiện vi phạm.
Có thể thấy là việc tăng cường những hệ thống camera giám sát.
Thực sự sẽ giúp ích rất nhiều.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thống kê cho thấy những vi phạm chủ yếu.
Được phát hiện là liên quan đến tốc độ.
Và đây cũng chính là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Chắc chắn là mỗi chúng ta khi lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Cũng cần phải chú ý hơn đến vấn đề này.
Trung tâm Chỉ huy Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Chỉ cần những thao tác đơn giản.
Lực lượng chức năng có thể giám sát phương tiện.
Hoạt động trên các tuyến cao tốc.
Và mỗi hành vi vi phạm.
Đều được camera ghi lại như thế này.
Như thế nó rất công minh.
Và nó sẽ xác thực hơn.
Vì là mình đã có hình ảnh.
Các thứ nó đều là rõ nét và thực tế hết.
Không có gì là phải chối cãi.
Không có gì ấy cả.
Hệ thống giám sát này rất là hiện đại.
Và đạt được.

Yếu tố đề ra.
Của đảm bảo về cái tính pháp lý.
Và đặc biệt là.
Những khi nào mà người dân đến xử lý vi phạm.
Mà có thắc mắc thì tất cả đều có dữ liệu.
Để chứng minh hành vi vi phạm cho người dân xem.
Hệ thống camera giám sát.
Phải đảm bảo 5 yếu tố chính.
Giám sát tình hình trật tự an toàn giao thông.
Giám sát hoạt động tội phạm trên các tuyến giao thông.
Tích hợp các xe có dấu hiệu.
Như xe gian, xe mất cắp, xe quá tải.
Tích hợp hệ thống xử phạt.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Về xử lý vi phạm hành chính.
Phát hiện những vi phạm về giao thông.
Làm căn cứ để xử phạt.
Đạt được lớn nhất.
Ở đây là đã nâng cao được.
Cái ý thức tự giác chấp hành.
Tham gia giao thông của người tham gia giao thông.
Ở trên tuyến.
Cái thứ hai nữa là cái thay đổi được.
Phương thức tuần tra kiểm soát.
Bởi lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã quán xuyến được tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ở trên tuyến.
Và cái thứ ba nữa là.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Sau gần 2 tháng đi vào hoạt động.
Hệ thống đã góp phần không nhỏ.
Trong việc xử lý vi phạm giao thông.
Đặc biệt với việc ứng dụng camera giám sát như vậy.
Cũng góp phần không nhỏ.
Trong việc đổi mới phương thức công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, mỗi chúng ta đều phải tự nâng cao ý thức.
Khi tham gia giao thông.
Từ đó góp phần hình thành văn hóa giao thông.
Trên mọi tuyến đường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Vừa ra văn bản gửi Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Về việc hỗ trợ cứu hộ xua đuổi di.
Rời đàn vọc.
Hay còn gọi là vọc Hà Tĩnh cắn người.
Tại xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đề nghị Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng hỗ trợ.
Chuyên gia kỹ thuật để thực hiện xua đuổi.
Và di rời ba cá thể vọc gáy trắng.
Ở xã Hướng Lập, huyện miền núi Hướng Hóa.
Đi nơi khác nhằm bảo vệ.
Bảo tồn loài động vật nguy cấp quý hiếm này.
Đồng thời bảo vệ an toàn cho người đi đường.
Thời gian gần đây trên địa bàn hai thôn.
Cha Lì và Sê Pu thuộc xã Hướng Lập, huyện miền núi Hướng Hóa.
Xuất hiện đàn vọc gáy trắng.
Gồm ba cá thể thường xuyên xuống.
Ven đường giao thông liên thôn và đường Hồ Chí Minh.
Nhánh Tây để rượt đuổi cắn người qua lại.
Từ cuối tháng 7 đến nay.
Đàn vọc gáy trắng này đã xuống ven đường cắn.
và gây thương tích cho chín người